Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch triển khai công tác đào tạo nghề cho 13.100 lao động nông thôn.
Trong đó nghề nông nghiệp là trên 8.300 người, nghề phi nông nghiệp là khoảng 4.800 người.
Hình thức đào tạo thực hiện giao nhiệm vụ đặt hàng hoặc đấu thầu.
Liên quan đến giải quyết việc làm sau học nghề, thành phố đặt mục tiêu phấn đấu tỷ lệ lao động sau học nghề.
Tối thiểu đạt 80% có việc làm mới hoặc tiếp tục làm nghề cũ nhưng có năng suất thu nhập cao hơn.
Cùng với công tác đào tạo, công tác tuyên truyền cũng được thành phố quan tâm.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu huy động sự tham gia của hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Vào việc triển khai thực hiện đào tạo nghề cho lao động nông thôn.